Trước tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp đang có những diễn biến khó lường.
Việt Nam ghi nhận 5 ca mắc, trong đó có 3 công dân nước ta.
Mới đây, Bộ Y tế đã quyết định thành lập 45 đội cơ động phản ứng nhanh chống dịch này.
Các đội cơ động có nhiệm vụ thường trực sẵn sàng phản ứng nhanh.
Hỗ trợ chuyên môn cho các bệnh viện thu dung, điều trị, chăm sóc.
và kiểm soát lây nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp do ncov.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh khi có yêu cầu và mức độ dịch.
Thực hiện theo lệnh điều động của Bộ Y tế và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống bệnh dịch ncov.
Thành phần của mỗi đội cơ động gồm một lãnh đạo bệnh viện, một bác sĩ hồi sức cấp cứu.
Một bác sĩ chuyển nhiễm, một cán bộ kiểm soát nhiễm khuẩn.
Một điều dưỡng hồi sức cấp cứu hoặc chuyển nhiễm và một lái xe.
Mỗi đội cơ động được trang bị xe ô tô cứu thương với đầy đủ phương tiện hồi sức cấp cứu trên xe.
Phương tiện phòng hộ cá nhân theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Ban chỉ đạo.